Thành quách tráng lệ bây giờ. Nhưng Quảng Trị tự hào có một vỉa du lịch không kém phần nổi tiếng, lại rất khác biệt, không thể tìm thấy ở bất kỳ một tour nào trong cả nước.
Du lịch vùng phi quân sự DMZ, hành trình về tọa độ lửa của chiến trường xưa.
Người nước ngoài đến đây với không ít tò mò, cố tìm lời giải cho câu hỏi.
Vì sao Mỹ thua Việt Nam?
Những người Mỹ đến đây là để tìm về chiến trường xưa, nơi chính họ hoặc người thân, bạn bè của họ từng sống, từng nếm trải vị đắng của một cuộc sa lầy tồi tệ.
Đó là một dạng du lịch với nội dung thông tin chiến tranh, du lịch hồi tưởng, hoài niệm về một vùng ký ức chiến tranh đầy duyên nợ chưa xa.
Từ Đông Hà qua Cam Lộ đến khoảng km 22, rẽ về tay trái.
3 km sẽ gặp cao điểm 241 trại Caron, căn cứ hỏa lực mạnh nhất trong vùng, mắt xích chủ yếu trong hàng rào điện tử McNamara.
Tại đây, ngày 2 tháng 4 năm 1972, 400 binh lính ngụy quyền do viên trung tá Phạm Văn Đính chỉ huy đã đầu hàng quân giải phóng.
Điểm cao này là một quả đồi hình ngũ giác mà năm góc chĩa ra như năm ngón của bàn chân cọp.
Tiếp tục theo đường 9, vượt ngã ba Đắc Rông, người ta có thể gặp một thực thể của đường Trường Sơn huyền thoại ở km 40.
Nơi đây rừng núi bạt ngàn, cảnh sắc hùng vĩ khoáng đạt.
Qua cầu Rào Quán gần thị trấn Khe Sanh là một điểm vượt đường 9 nửa của đường Trường Sơn ở km 55.
Trước khi vào thị trấn, rẽ phải từ ngã ba theo đường 14B.
Phần của đường Trường Sơn, đi 2,5 km, người ta sẽ gặp căn cứ Khe Sanh.
Men theo con đường bên phải đi sâu 700 mét là di tích sân bay Tà Cơn.
Nay là bảo tàng Khe Sanh, một trọng tâm của DMZ Tour.
Nơi du khách Mỹ rất muốn tìm đến.
Cần nói rõ thêm về cái bẫy Khe Sanh trong chiến lược của người Mỹ.
Đó là một tập đoàn phòng ngự hình tam giác nằm trong một lòng chảo.
Gồm cứ điểm Khe Sanh, chi khu quân sự Hướng Hóa, căn cứ Làng Vây.
đồi tám trăm mười một bắc và nam đồi tám trăm linh một chín trăm năm mươi một nghìn năm mươi sáu trăm tám mươi chín
Cách căn cứ Khe Sanh về phía tây nam 8 km đường chim bay là căn cứ Làng Vây của lực lượng đặc biệt Mỹ.
Một địa danh rất quen thuộc.
Du khách nước ngoài đến Khe Sanh sẽ được nghe kể về 170.
Ngày cứ điểm này và các đơn vị lính Mỹ bị bao vây trong đạn lửa của quân giải phóng.
Lịch sử đã nói nhiều về nỗi ám ảnh từ Tổng thống Johnson đến tướng Westmoreland về một Điện Biên Phủ tại Khe Sanh.
Đánh dấu phần thắng của người Việt Nam trong cuộc chiến dữ dội này.
Vài năm trở lại đây, lượng du khách là cựu chiến binh của cả hai phía tìm về Quảng Trị ngày càng nhiều.
Họ tìm về những vùng đất.
Khi xưa họ đã sống và chiến đấu để sống lại với ký ức, để chiêm nghiệm và suy tưởng.
Đã từng nghe rất nhiều và rất nổi tiếng ở Úc, nhưng hôm nay chúng tôi mới có dịp được tham quan bảo tàng Khe Sanh.
Đến đây chúng tôi mới thấy được sự thật tàn khốc của cuộc chiến.
Hướng dẫn viên DMZ Tour cho biết, hầu hết khách du lịch, nhất là người nước ngoài, đều rất thích thú và ngạc nhiên với những hiểu biết thu thập được từ những điểm tham quan như thế này.
Qua đó có thể thấy tiềm năng du lịch của Quảng Trị không đơn giản.
Không quá lời chút nào nếu nói rằng Quảng Trị là một bảo tàng chiến tranh lớn, một sa bàn phong phú và đầy đủ nhất để giới thiệu về cuộc chiến tranh khốc liệt nhất trong thế kỷ 20 của nhân loại.